Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông thành phố Hà Nội vừa cho biết, từ nay cho đến cuối năm sẽ hoàn thành gần 60 dự án giao thông lớn.
Các dự án này kéo dài trong năm 2019, ước tính năm nay sẽ giải ngân đạt gần 80%. Hiện đơn vị này đang tập trung triển khai thi công 33 dự án còn dở dang.
Đồng thời thì có 35 dự án dự kiến sẽ khởi công trong 6 tháng cuối năm 2020, trong đó sẽ tập trung triển khai thi công hoàn thành 12 dự án cầu vượt cho người đi bộ trong quý tư năm 2020.